các bạn hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng mình nhé
Theo thông tin ban đầu, bị can Phong và chị HTNB, 25 tuổi, ngụ tại huyện Tân Hồng, chung sống với nhau như vợ chồng được khoảng một năm.
Hôm 20 tháng 3, cả hai sử dụng ma túy trong phòng trọ ở thị trấn Sarai.
Sau đó, bị can Phong thấy chị B nhắn tin với người khác nên tức giận.
Phong kêu vợ hờ không được nhắn tin nữa, nhưng chị B không đồng ý mà chửi lại.
Lúc này, Phong lấy dao và kéo tấn công vào người chị B khiến nạn nhân tử vong.
Gây án xong, Phong đến công an huyện Tân Hồng tự thú.
Thưa quý vị, ngày 24 tháng 3,
Thông tin Ủy ban nhân dân xã Trần Thới, huyện Cái Nước, tỉnh Cà Mau cho biết.
Trên địa bàn vừa xảy ra vụ án mạng nghiêm trọng, nguyên nhân ban đầu được xác định là do mâu thuẫn vợ chồng trong lúc say xỉn.
Theo vị lãnh đạo Ủy ban nhân dân xã Trần Thới, huyện Cái Nước, tỉnh Cà Mau cho biết.
Công an đã bắt giữ nghi phạm sau khoảng 2 giờ lần trốn.
Hiện nghi phạm được đưa về công an tỉnh Cà Mau để tiếp tục điều tra làm rõ, xử lý theo quy định.
Thông tin ban đầu, chiều 23 tháng 3, bà NTT sinh năm 1980 tham gia tiệc nhậu cùng một số người phụ nữ cùng xóm.
Vào khoảng thời gian trên, chồng bà T là ông Đỗ Tấn Lực, sinh năm 1975, cũng tham gia một tiệc nhậu khác.
Tiệc nhậu kết thúc vào khoảng 19 h 30 phút cùng ngày, ông Lực ra về, có ghé nhà hàng xóm kêu vợ về.
Tuy nhiên, bà T một lúc sau mới trở về nhà, rồi cả hai xảy ra cự cãi.
Trong lúc nóng giận, Lực dùng hung khí sát hại vợ.
Rồi bỏ trốn khỏi hiện trường.
Hàng xóm nghe tiếng la thất thanh của bà T nên chạy qua thì phát hiện người này đang nằm bất động trên vũng máu.
Ngay lập tức, người dân đã đưa bà T đến cơ sở y tế cấp cứu, nhưng nạn nhân đã tử vong sau đó.
Thưa quý vị, ngày 23 tháng 3, thông tin từ Công an tỉnh Lai Châu cho biết.
Đơn vị vừa tạm giữ hình sự 9 đối tượng để điều tra về hành vi gây mất trật tự công cộng.
Nguyên nhân ban đầu được xác định là do ghen tuông.
Theo đó, vào khoảng 19 h 45 phút.
Ngày 21 tháng 3, Công an thành phố Lai Châu nhận được tin báo của quần chúng nhân dân.
Về việc tại phố đi bộ Hoàng Diệu, tổ 18, phường Tân Phong, thành phố Lai Châu.
Có một số đối tượng sử dụng hung khí, ẩu đả, gây mất trật tự công cộng, gây hoang mang dư luận.
Sau khi tiếp nhận tin báo, lãnh đạo công an thành phố Lai Châu đã chỉ đạo các lực lượng chức năng.
Khẩn trương tới hiện trường làm rõ vụ việc, ngăn chặn, bắt giữ các đối tượng, thu giữ hung khí gây án.
Kết quả điều tra ban đầu xác định ngày 21 tháng 3.
Vũ Thị Xuyến, sinh năm 1988, cùng 8 người có quan hệ họ hàng là Vũ Thị Ngọc, sinh năm 1900.
Lê Thái Học sinh năm 1996, Vũ Thị Xuân sinh năm 1986, Nguyễn Văn Linh sinh năm 1990.
Nguyễn Thái Thành, sinh năm 1992, Nguyễn Đức Mạnh, sinh năm 1995, Nguyễn Thái Thịnh, sinh năm 1968.
Vũ Thị Mơ, sinh năm 1972. Tất cả đều trú tại tỉnh Lào Cai.
Đi trên hai xe ô tô đến thành phố Lai Châu tìm HHP là chồng của Xuyến để nói chuyện.
Vì nghi ngờ P đến thành phố Lai Châu để quan hệ tình ái với NTH, sinh năm 1984, thành phố Lai Châu.
Nhóm của Xuyến đến khu vực nhà Hát, thấy P đang ăn cơm cùng hai con của Hát, trong khi Xuyến to tiếng với P.
Thì Phạm Thị Ngọc Yến, sinh năm 1985, em dâu của Hát đến.
Hai người đã xảy ra cãi nhau rồi Yến gọi thêm chồng là Nguyễn Trung Hiếu, sinh.
Em trai ruột của Hát đến hỗ trợ.
Hiếu cùng em họ là Đỗ Anh Tuấn, sinh năm 1994, huyện Yên Bình, tỉnh Yên Bái, cùng đến trợ giúp Yến.
Hai bên lời qua tiếng lại, tiếp đó Hiếu dùng tay tấn công Lê Thái Học.
Thấy vậy, 7 người trong nhóm Xuyến lao vào dùng ghế nhựa và một số vật cứng.
Tấn công Hiếu bị thương nhiều vị trí trên người.
Lúc này, Tuấn chạy về nhà Hiếu lấy một chiếc búa đình và một con dao quay lại.
Dùng sống dao tấn công Lê Thái Học.
Sau đó Tuấn đưa chiếc búa sắt cho Hiếu để tấn công Thành, Linh trong nhóm của Xuyến.
Sự việc làm náo loạn khu phố, có nhiều người dân quay clip đăng lên mạng xã hội gây hoang mang trong cộng đồng.
Do có nhiều người can ngăn và thấy có lực lượng công an đến, nhóm hỗn chiến đã tự giải tán.
Hiếu và ba người trong nhóm Xuyến là Học, Thành, Linh bị thương tích nhẹ vùng lưng, chân, tay, đầu.
Hiếu về nhà cố thủ, đến sáng 22 tháng 3 mới mở cửa, chấp hành theo yêu cầu đến công an làm việc.
Giao nộp hung khí là dao và búa sắt.
Đỗ Anh Tuấn cũng bỏ trốn, nhưng hôm sau cũng đã đến công an thành phố trình diện.
Trong ngày 22 tháng 3 năm 2024, cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố đã tiến hành bắt khẩn cấp.
Tạm giữ hình sự đối với 9 đối tượng tham gia gây dối trật tự công cộng.
Gồm Vũ Thị Xuyến, Vũ Thị Xuân, Lê Thái Học, Nguyễn Thái Thành, Lê Anh Tuấn, Nguyễn Trung Hiếu.
Nguyễn Thái Thịnh, Nguyễn Đức Mạnh, Nguyễn Văn Linh để điều tra xử lý nghiêm theo quy định của pháp luật.
Mới đây, mạng xã hội chia sẻ đoạn clip ghi lại hình ảnh hai thanh niên đi xe máy bị nhóm người khác tấn công.
Dù nạn nhân đã chạy vào trong khu vui chơi trẻ em để lánh nạn, nhưng vẫn bị cả nhóm đuổi theo đến cùng.
Theo hình ảnh từ camera an ninh của nhà dân ghi lại, hai thanh niên đi trên một xe máy bị hai thanh niên cùng đi trên một xe máy khác đuổi theo.
Lo sợ bị tấn công, hai thanh niên này chạy vào bên trong khu vui chơi trẻ em, song vẫn bị hai thanh niên truy đuổi, dùng bàn ghế tấn công.
Không lâu sau đó, ba thanh niên khác xuất hiện, cả nhóm 5 người tiếp tục tấn công hội đồng hai nạn nhân trước sự chứng kiến của các nhân viên khu vui chơi.
Trước khi rời khỏi hiện trường, nhóm thanh niên hung hãn còn đập phá xe máy của nạn nhân.
Được biết, vụ việc xảy ra vào khoảng 23 h 20 phút tối 23 tháng 3 trên đường N9, khu dân cư Thuận Giao.
Phường Thuận Giao, thành phố Thuận An, tỉnh Bình Dương.
Thông tin ban đầu, tại một quán nhậu cách hiện trường không xa, giữa hai nhóm xảy ra mâu thuẫn.
Hai thanh niên lên xe máy rời khỏi quán nhậu để lánh nạn thì bị các đối thủ đuổi theo.
Toàn bộ diễn biến vụ việc được camera an ninh ở khu vui chơi trẻ em ghi lại.
Liên quan đến vụ việc trên, Công an thành phố Thuận An đang xác minh, điều tra làm rõ, xử lý nghiêm theo quy định.
Mới đây, ban tổ chức giải dù lượn tỉnh Kon Tum mở rộng tổ chức tại.
Huyện Sa Thầy xác nhận trong quá trình tham gia giải đấu.
Một phi công dù lượn đã tử nạn do gặp sự cố khi hạ cánh.
Theo clip do người dân quay lại, trong quá trình hạ cánh, khi cách mặt đất khoảng 20 mét.
Dù lượn của phi công kể trên bất ngờ bị lệch và rơi xuống đất.
Các chuyên gia dù lượn nhận định nguyên nhân vụ việc do sự cố kỹ thuật.
Ngay sau đó, lực lượng cứu hộ tích cực sơ cứu và đưa nạn nhân đến bệnh viện cấp cứu.
Sáng 24 tháng 3, lãnh đạo Bệnh viện Đa khoa tỉnh Kon Tum thông tin.
Khoảng 10 giờ ngày 23 tháng 3, đơn vị tiếp nhận bệnh nhân nói trên trong tình trạng hôn mê sâu, bị đa chấn thương.
Vị lãnh đạo cho biết bệnh viện đã tích cực cấp cứu, tuy nhiên nạn nhân đã tử vong sau khoảng 3 giờ vào viện.
Được biết, nạn nhân tên NAT, 39 tuổi, trú tại Hà Nội.
Giải dù lượn do Ủy ban Nhân dân huyện Sa Thầy phối hợp với Sở Văn hóa, Thể thao và Du lịch tỉnh Kon Tum.
Tổ chức với chủ đề Khám phá Đại Ngàn Sa Thầy 2024 tại di tích lịch sử điểm cao 995 Chư Tan Kra.
Xã Yasir, huyện Sa Thầy. Sự kiện quy tụ 130 phi công trong và ngoài nước tham dự.
Thời gian tổ chức từ ngày 22 đến ngày 24 tháng 3.
Như đã đưa tin, vào cuối tháng 2 năm 2024, trên mạng xã hội xuất hiện thông tin của một nữ hành khách với nội dung.
Mọi người đi xe Quảng Ninh nhớ chừa xe này ra nhé, lừa đảo.
Đi từ Hà Nội Bắc Ninh 200.000, Hà Nội Uông Bí 400.000, Móng Cái 500.000.
Không đồng ý trả vé cao, nhà xe sử dụng côn đồ, đòi mỗi hành khách 200.000 đồng.
Thả xuống giữa cao tốc gần cầu Đuống.
Khách chụp lại biển số xe nhà xe còn tấn công hành khách.
Sau khi nội dung kèm hình ảnh được đăng tải lên mạng xã hội khiến cộng đồng mạng bất bình.
Nhiều ý kiến cho rằng cơ quan chức năng cần vào cuộc xử lý nghiêm những người có liên quan đến vụ việc này.
Quá trình xác minh của cơ quan chức năng xác định, xe ô tô bị hành khách tố.
mang biển kiểm soát 14B 04278 được xác định của ông VTT.
Trú tại phường Cẩm Thành, thành phố Cẩm Phả, tỉnh Quảng Ninh.
Là chủ xe và thời điểm xảy ra sự việc có hai người của chủ xe trên ô tô.
Chiếc xe này không đăng ký kinh doanh vận tải và đăng kiểm gần nhất là tháng 10 năm 2021.
Hai mươi ba tại trung tâm đăng kiểm 1407G có địa chỉ tại phường Quang Hanh, thành phố Cẩm Phả.
Liên quan đến sự việc trên, mới đây, lãnh đạo phòng cảnh sát giao thông, công an tỉnh Quảng Ninh.
Vừa ký quyết định xử phạt vi phạm hành chính 13,5 triệu đồng đối với chủ xe ô tô biển kiểm soát 14B.
Theo đó, chủ xe này bị xử phạt hai lỗi gồm không có phù hiệu và lỗi đỗ dừng.
Cũng theo lực lượng chức năng tỉnh Quảng Ninh, ngay sau khi nhận được thông tin đăng tải trên mạng xã hội.
Phòng Cảnh sát Hình sự Công an tỉnh Quảng Ninh đã phối hợp với Phòng Cảnh sát Giao thông Công an tỉnh.
Tiến hành tạm giữ phương tiện, triệu tập những người liên quan đến làm việc.
Đồng thời thông báo rộng rãi để tìm nạn nhân.
Tuy nhiên, đến thời điểm hiện tại, mặc dù nhiều lần đăng tải thông tin tìm kiếm.
Nhưng nữ hành khách này vẫn không đến cơ quan công an làm việc.
Do vậy, không có cơ sở xử lý những hành vi liên quan.
Chiều 22 tháng 3, theo Chủ tịch xã Ea Mờ Đro, huyện Cư Mờ Ga, tỉnh Đắk Lắk.
Trên địa bàn vừa xảy ra vụ đuối nước khiến một học sinh tử vong thương tâm.
Theo thông tin ban đầu, do được nghỉ học nên sáng 23 tháng 3.
Cháu NHN sinh năm 2015, học sinh trường tiểu học Huỳnh Thúc Kháng, ra hồ gần nhà bắt ốc.
Đến trưa, người nhà không thấy cháu Hát trở về nên.
Đi tìm. Đến khoảng 13 giờ cùng ngày, người thân phát hiện cháu N đã tử vong.
Ở một hồ nước trên địa bàn Buôn Đờ Hùng, xã Ea Mờ Đro.
Bước đầu, lực lượng chức năng nhận định cháu N trượt chân xuống hồ và đuối nước dẫn đến tử vong.
Theo lãnh đạo Ủy ban nhân dân xã Ea Mờ Đro, gia đình cháu N thuộc diện hộ nghèo.
Sau khi nhận tin báo, Ủy ban nhân dân xã đã cử cán bộ cùng các đoàn thể tại địa phương.
Đến thăm hỏi động viên gia đình nạn nhân.
Sáng 24 tháng 3, thông tin từ Công an tỉnh Ninh Thuận cho biết, đơn vị đã phối hợp với Văn phòng.
Cơ quan Cảnh sát điều tra Bộ Công an tiến hành bàn giao đối tượng mang quốc tịch Nga bị Interpol.
Truy nã cho cơ quan chức năng của Liên bang Nga để xử lý theo thẩm quyền.
Borozik Mikhail, sinh năm 1989, quốc tịch Liên bang Nga, là đối tượng bị truy nã về hành vi sát hại.
Người khác theo lệnh truy nã của Interpol. Sau khi thực hiện hành vi phạm tội tại Liên bang Nga.
Borozik Mikhail đã trốn ra nước ngoài, sau đó nhập cảnh vào Việt Nam vào khoảng đầu tháng 3 năm 2024.
Bằng các phương pháp nghiệp vụ, chiều 23 tháng 3, các lực lượng chức năng của Công an tỉnh Ninh.
Thuận đã phát hiện và bắt giữ Borozik Mikhail khi đang lẩn trốn tại phường Văn Hải, thành phố Phan.
Giang, Tháp Chàm, tỉnh Bình Thuận. Sau khi bị bắt giữ, đối tượng Borozik Mikhail đã được bàn giao.
An toàn cho phía cơ quan chức năng Liên bang Nga tại cửa khẩu cảng hàng không quốc tế Tân Sơn Nhất.
Tp Hcm để đưa về nước giải quyết theo thẩm quyền. Công an thị xã Phước Long, tỉnh Bình Phước.
Thông tin, ngày 23 tháng 3 vừa qua, trên địa bàn thị xã vừa xảy ra một vụ hỏa hoạn tại nhà sách Tuấn.
Minh. Hiện lực lượng chức năng đang phong tỏa hiện trường để điều tra vụ cháy. Vụ cháy xảy ra khoảng
19 h 30 phút ngày 23 tháng 3 tại nhà sách Tuấn Minh, phường Long Phước, thị xã Phước Long, tỉnh Bình.
Phước. Thời điểm trên, ngọn lửa bất ngờ bùng phát tại nhà sách, nhiều người đã hô hoán và cùng nhau hỗ.
Dập lửa tại chỗ nhưng bất thành. Ngọn lửa nhanh chóng lan rộng, khói lửa bốc cao ngùn ngụt và có.
Nguy cơ lan sang các nhà dân, hộ kinh doanh sát bên. Nhiều người nhanh chóng di chuyển đồ đạc ra xa đám.
Cháy. Nhận tin báo, Phòng Cảnh sát phòng cháy chữa cháy và Cứu nạn Cứu hộ, Công an Bình Phước đã.
Điều động 4 xe chữa cháy cùng các cán bộ chiến sĩ đến hiện trường để dập lửa. Sau hơn 2 giờ, đám.
Cháy đã được khống chế, lực lượng chữa cháy vẫn đang phun nước để làm mát và ngăn không cho đám.
Cháy bùng phát trở lại. Vụ cháy khiến toàn bộ khu nhà sách bị đổ sập, nhiều tài sản bên trong.
Bị thiêu rụi, nhà dân sát bên bị ảnh hưởng. Ngày 22 tháng 3, cơ quan cảnh sát điều tra công an.
Tp Thủ Đức phối hợp với các đơn vị nghiệp vụ công an tp Hcm đang lấy lời khai Huỳnh Ngọc.
Tân, sinh năm 1991, ngụ tại tỉnh Vĩnh Long, để điều tra về hành vi trộm cắp tài sản. Theo cơ quan.
Chức năng, Tân là nghi phạm gây ra vụ trộm cắp tài sản trị giá hơn 2 tỷ đồng tại căn hộ trung cư cao cấp.
Trong trung cư Masteri Thảo Điền. Ngày 21 tháng 3, người phụ nữ 31 tuổi đến công an phường Thảo Điền.
Tp Thủ Đức trình báo về việc bị mất trộm nhiều tài sản có giá trị gồm đồng hồ, ngoại tệ, rượu ngoại.
Trị giá hơn 2 tỷ đồng. Người phụ nữ khai sống cùng với bạn trai tên Tần. Sau khi phát hiện mất nhiều.
Tài sản, cô không rõ Tân đã đi đâu. Vào cuộc truy xét, cảnh sát đã bắt giữ Tân khi anh ta lẩn trốn.
Tại tỉnh Bà Rịa Vũng Tàu vào trưa cùng ngày. Mới đây, Bí thư xã Hòa Khánh Tây, huyện Đức Hòa.
Long An cho biết đang chỉ đạo công an xã điều tra, xử lý nhóm thanh thiếu niên đêm khuya chạy xe máy.
Dọc tuyến giao thông để trộm cắp tài sản của người dân. Hiện lực lượng đã trích xuất camera, xác định.
Số xe, đối tượng nghi vấn để mời làm việc. Khoảng 22 giờ 21 phút ngày 21 tháng 3, nhóm 6 đối tượng.
Thanh thiếu niên đi chung ba xe máy lưu thông trên đường tỉnh từ Trà Cú vào hướng thị trấn Hậu Nghĩa.
Huyện Đức Hòa. Khi đến địa phận ấp Tân Bình, xã Hòa Khánh Tây, nhóm phát hiện trước sân bán khóm.
Chỉ đậy lại bằng tấm bạt ni lông, trong nhà đóng cửa không người trông coi. Lập tức chúng dừng phương tiện.
Ven lộ, ba đối tượng bước xuống, chạy vào, kéo tấm bạt lên, chui vô lựa lấy nhiều trái khóm chín.
Rồi lần lượt chạy ra xe. Có đối tượng lấy xong còn chê trái nhỏ, chưa chín, bỏ trở lại, lựa lấy một số trái.
To hơn. Hành động của nhóm này diễn ra trong hơn 4 phút, sau đó đối tượng nổ máy xe chạy khỏi khu vực.
Theo chủ sạp hàng cho biết, đây không phải là lần đầu tiên bị trộm. Do trái cây nhiều nên chủ sạp không.
Thể dọn vào nhà nên bị nhóm đối tượng ghé thăm nhiều lần và một số người mua bán ven lộ cũng gặp.
Trường hợp như vậy. Công an xã rà soát số xe, nhận dạng đạo trích đêm khuya để mời làm việc.
Mới đây, đội cảnh sát giao thông Tây Bắc, phòng cảnh sát giao thông công an thành phố Hồ Chí Minh đang.
Làm rõ vụ tai nạn liên hoàn trên quốc lộ 22 khiến chiếc ô tô con biến dạng. Theo đó, sáng sớm ngày
Tháng 3, nhiều ô tô di chuyển trên quốc lộ 22 hướng từ thành phố Hồ Chí Minh đi Tây Ninh. Khi đi qua cầu An Hạ.
Khoảng 200 m, xã Tân Phú Trung, huyện Củ Chi, thì container, ô tô con và xe tải tông liên hoàn.
Va chạm khiến ô tô 51H 41822 bị kẹp giữa xe tải và container, biến dạng, hư hỏng nặng.
Theo người dân, thời điểm xảy ra tai nạn, trên ô tô có hai người gồm một nam một nữ. May mắn không ai bị.
Thương. Sau cú va chạm mạnh, ô tô con biến dạng phần đuôi, trong khi đó phần đầu dính chặt.
Kẹp dưới gầm đuôi xe tải. Các xe con còn lại cũng hư hỏng, ảnh hưởng từ vụ tai nạn khiến giao.
Thông qua khu vực gặp khó khăn. Đội Cảnh sát Giao thông Tây Bắc sau đó đã điều tiết, phân luồng giao.
Thông giải quyết hiện trường vụ tai nạn. Một xe cẩu được điều đến nâng xe tải lên để đưa ô tô con.
Kẹt dưới gầm ra ngoài. Đến trưa cùng ngày, hiện trường vụ tai nạn liên hoàn này đã được giải quyết.
Xong, giao thông khu vực dần ổn định trở lại. Sáng 24 tháng 3, lực lượng chức năng huyện Phong Điền.
Thành phố Cần Thơ cho biết vẫn đang khắc phục sự cố va chạm làm lìa hai nhịp cầu nhiếm bắc qua sông.
Cần Thơ. Vụ việc xảy ra vào chiều 23 tháng 3. Theo một cán bộ công an huyện Phong Điền, sáng 24 tháng 3,
Xe máy vẫn lưu thông qua cầu Nhiếm bình thường, riêng xe ô tô, xe tải được hướng dẫn đi đường khác.
Cán bộ này cho hay, lực lượng chức năng và chủ xà lan đang khắc phục, sửa chữa lại nhịp cầu. Trước đó.
Khoảng 18 giờ chiều 23 tháng 3, một chiếc xà lan chở đá lưu thông trên sông Cần Thơ hướng từ huyện Phong.
Điền về quận Ninh Kiều. Khi chạy dưới cầu Nhiếm thì phần buồng lái xà lan va chạm vào hai nhịp giữa của.
Cầu. Cú va chạm làm hai nhịp cầu lìa khoảng 30 cm. Lực lượng chức năng nhận được tin báo đã nhanh.
Chóng có mặt tại hiện trường, điều tiết giao thông và khắc phục sự cố. Ngày 24 tháng 3, Phó Chỉ huy.
Trưởng Bộ đội Biên phòng tỉnh Quảng Nam cho biết, các lực lượng chức năng đang ứng cứu tàu hàng bị.
Tai nạn tại vùng biển Cù Lao Chàm, thành phố Hội An, Quảng Nam. Lúc 6 giờ 30 phút sáng cùng ngày.
Đội biên phòng Cù Lao Chàm nhận được thông tin từ Cảng vụ Hàng hải Quảng Nam, tàu Giang Anh 18 với
Tấn xi măng đang trên hành trình Hải Phòng đến Chu Lai thì bị vào nước, nghiêng 40 độ trái. Lúc này.
Trên phương tiện có 9 thuyền viên, hơn 7.000 lít dầu diesel, tàu bị nghiêng 40 độ trái. Vị trí tàu.
Gặp sự cố tại 15,54 độ Vĩ Bắc, 108,31 độ Kinh Đông. Nhận được tin báo, đồn biên phòng Cù Lao.
Tràm đã điều động cán bộ chiến sĩ, cano tiếp cận tàu bị nạn. Bộ Chỉ huy Bộ đội Biên phòng tỉnh.
Quảng Nam đã chỉ đạo đồn biên phòng Cù Lao Chàm, Hải đội biên phòng 2 triển khai các biện pháp.
Cấp bách để cứu nạn người an toàn và ứng phó sự cố tràn dầu. Đến trưa cùng ngày.
Các lực lượng chức năng của tỉnh Quảng Nam đang tổ chức quây phao chuyên dụng để ứng phó với sự.
Cố tràn dầu từ tàu vận tải Giang Anh 18 gặp nạn trên vùng biển Cù Lao Chàm và có khả năng bị chìm.
Ngày 23 tháng 3, Công an huyện Củ Chi, thành phố Hồ Chí Minh đã bắt giữ Hoàng Quốc Anh, sinh năm 1984 để điều tra.
Về hành vi tàng trữ trái phép chất ma túy và công nhiên chiếm đoạt tài sản. Theo điều tra ban đầu.
Khuya 1 tháng 3, anh TAT sinh năm 1994 gặp tai nạn và bị thương trên đường Nguyễn Thị Trì.
Huyện Củ Chi. Anh Tê bị thương nên cầu cứu người đi đường. Lúc này, Hoàng Quốc Anh đi ngang qua.
Thấy anh Tê có nhiều tiền, tài sản rơi ra ngoài nên nảy sinh ý định chiếm đoạt. Hoàng Quốc Anh đến.
Chỗ nạn nhân lấy 4 triệu đồng tiền mặt, điện thoại iPhone 14 Pro, một dây chuyền vàng 18K trọng.
Lượng 2,5 chỉ. Quốc Anh nhờ người bán vàng và điện thoại được hơn 12 triệu đồng rồi.
Tiêu xài cá nhân. Nhận tin báo, công an huyện Củ Chi khoanh vùng, xác định Quốc Anh là người.
Thực hiện hành vi trên nên tiến hành khám xét khẩn cấp nhà của gã tại ấp Chợ Củ, xã An Nhơn Tây.
Huyện Củ Chi. Trong quá trình điều tra, công an huyện Củ Chi đã tiến hành cho Quốc Anh xác định.
Nơi thực hiện hành vi và chiếm đoạt tài sản, xác định địa điểm mua ma túy. Tối 23 tháng 3, tin từ
Ủy ban nhân dân xã Xá Lượng, huyện Tương Dương, Nghệ An cho biết, chính quyền địa phương cùng lực lượng chức năng.
Vừa trục vớt thành công một chiếc xe tải lao xuống vực thủy điện Khe Bố. Theo đó, vào hồi 15 giờ 40.
Phút ngày 23 tháng 3, một chiếc xe tải có trọng lượng 1,5 tấn do tài xế Nguyễn Văn Đông, trú tại.
Xã Xá Lượng, huyện Tương Dương, Nghệ An điều khiển. Trong khi đổ đất tại km 154 thuộc địa.
Phận bản Mòm, thị trấn Thạch Giám đã không may mất lái lao xuống lòng hồ thủy điện Khe Bố. Trong.
Tình huống khẩn cấp, tài xế đã kịp nhảy ra khỏi cabin nên rất may không có thiệt hại về người.
Hiện tài xế Nguyễn Văn Đồng đã được gia đình đưa đi điều trị tại Bệnh viện Đa khoa Cửa Đông.
Thành phố Vinh, Nghệ An. Sau khi xảy ra tai nạn, gia đình, chính quyền địa phương, nhân dân đã huy.
Động nhiều phương tiện đến ứng cứu. Tuy nhiên, do địa hình hiểm trở, lòng hồ nước sâu nên phải mất.
Hơn một ngày đêm mới trục vớt được xe tải lên khỏi mặt nước và ra khỏi nơi bị nạn. Cũng trong tối
Tháng 3, lãnh đạo đội cảnh sát giao thông số 14, phòng cảnh sát giao thông công an tp Hà Nội cho biết.
Vào khoảng 16 h 10 phút cùng ngày, tại đường dẫn vành đai 3 trên cao, giao với Pháp Vân Cầu Rẽ.
Đoạn thuộc quận Hoàng Mai, Hà Nội đã xảy ra vụ tai nạn. Khi đó, ô tô đầu kéo mang biển kiểm soát.
LD 314XX kéo theo container chở bia do anh HVB sinh năm 1987 ở Con Cuông, Nghệ An điều khiển.
Đến khúc cua nhập vào làn cao tốc Pháp Vân Cầu Giẽ, chiều hướng vào nội thành Hà Nội thì bị bật.
Chốt cửa xe khiến nhiều thùng bia bị đổ xuống đường.
Nhận được tin báo.
Đội cảnh sát giao thông số 14 đã cử cán bộ đến phân luồng giao thông và phối hợp với nhà xe cùng.
Người dân thu dọn hiện trường. Thưa quý vị, trong quá trình đô thị hóa, với mật độ dân số ngày càng
Đông đã dẫn tới hệ quả là thành phố Hà Nội đang thiếu diện tích vườn hoa, công viên cây xanh.
Sân chơi cho người dân trong các khu dân cư. Trước thực trạng đó, đông đảo ý kiến đều cho rằng chính.
Quyền thành phố cần đẩy nhanh hơn công tác xây dựng, cải tạo công viên cây xanh, vườn hoa.
Căn cứ theo quy chuẩn quốc gia về xây dựng đã đề ra chỉ tiêu tại các đô thị cần phải bảo đảm tối.
Thiểu bình quân diện tích cây xanh theo đầu người là 2 m² trên người. Tuy nhiên, đến thời điểm hiện
Tại, tiêu chí này ở thủ đô Hà Nội mới chỉ đạt khoảng 0,9 mét vuông trên người. Trong khi suốt lịch
Sử hơn 130 năm hình thành, phát triển đến nay, thành phố Hà Nội đang sở hữu một hệ thống vườn hoa.
Công viên cây xanh tương đối đa dạng. Chỉ tính riêng các quận nội đô đang vận hành quản lý 63 vườn.
Hoa, công viên cây xanh với diện tích 280 ha, chiếm khoảng 2% tổng diện tích đất tự nhiên. Trong đó,
Có nhiều vườn hoa, công viên đã gắn với những sự kiện lịch sử và trở thành di tích văn hóa quan.
Trọng của đất nước cũng như thủ đô như công viên Bách Thảo, công viên Thống Nhất, công viên Lê.
Lenin, công viên Tuổi Trẻ, công viên nước Hồ Tây. Tuy nhiên, cùng với quá trình đô thị hóa, hệ thống.
Vườn hoa, công viên cây xanh đang ngày càng thiếu hụt so với tỷ lệ đơn vị ở. Cùng với đó là tình trạng.
Thiếu chặt chẽ trong công tác quản lý, bảo vệ, lấn chiếm đất vườn hoa, công viên để xây dựng và.
Kinh doanh đã khiến nhiều hệ thống hạ tầng tại những địa điểm này bị xuống cấp nghiêm trọng.
Thiếu hụt diện tích. Đáng chú ý, thực trạng này không chỉ diễn ra ở những vườn hoa nhỏ trong khu.
Dân cư mà ngay cả những công viên lớn cũng trong tình cảnh tương tự. Trước thực trạng thiếu diện.
Tích sử dụng và việc xuống cấp của hệ thống vườn hoa, công viên cây xanh trên địa bàn thành phố.
Thành ủy Hà Nội đã ban hành chương trình 03 CTRTU về chỉnh trang, phát triển đô thị và kinh.
Tế đô thị, trong đó có nội dung quan trọng ưu tiên đến hệ thống hạ tầng cây xanh.
Tiếp đó, Ủy ban nhân dân thành phố ban hành kế hoạch nâng cấp, cải tạo, xây dựng mới vườn hoa.
Công viên cây xanh trên địa bàn thành phố giai đoạn 2021-2025, đặt mục tiêu đến năm 2025 sẽ.
Nâng cấp, cải tạo 45 công viên vườn hoa hiện có theo hai cấp độ tùy vào vị trí.
Quy mô công trình và mức độ xuống cấp. Nhưng đánh giá một cách khách quan, công tác này vẫn.
Đang gặp nhiều khó khăn do việc liên tục phải điều chỉnh quy hoạch sau khi mở rộng địa giới hành.
Chính, thiếu nguồn lực tài chính, xã hội hóa chưa hài hòa nên nhiều dự án rơi vào tình trạng triển.
Khai chậm, thậm chí lượng lớn diện tích đất công cộng quy hoạch cho vườn hoa, công viên cây xanh.
Bị bỏ hoang trong một thời gian dài. Đánh giá về công tác cải tạo, nâng cấp vườn hoa, công viên.
Trên địa bàn thủ đô, Phó giáo sư tiến sĩ Bùi Thị An, Viện trưởng Viện Tài nguyên Môi trường Cộng đồng.
Cho biết, những năm qua, công tác cải tạo nâng cấp, xây dựng mới hệ thống vườn hoa, công viên cây xanh.
Của Hà Nội đã có nhiều chuyển biến tích cực, một số công viên được sống lại sau thời gian bị bỏ hoang.
Xuống cấp. Phó giáo sư tiến sĩ Bùi Thị An kiến nghị, nhưng thực tế cũng phải nhìn nhận rằng một số.
Quận huyện mặc dù vào cuộc nhưng vẫn chưa thực sự quyết tâm. Vì vậy, thời gian tới để công tác này.
Được hiệu quả, chính quyền thành phố cần có sự phân cấp, phân quyền cụ thể, rõ ràng cho các cơ quan.
Đơn vị, địa bàn và cũng phải có chế tài nêu rõ đối với những bộ phận cá nhân chưa làm tốt. Đồng.
Thời vị chuyên gia cũng cho rằng chính quyền thành phố Hà Nội phải làm tốt việc huy động các nguồn.
Lực xã hội, có sự tham gia của tất cả các bên liên quan, nhà nước, người dân, doanh nghiệp để công.
Tác cải tạo, nâng cấp, xây mới vườn hoa, công viên cây xanh được tổ chức thực hiện nhanh hơn.
Thưa quý vị.
Dịp cuối tuần là lúc nhiều gia đình lựa chọn để tổ chức những chuyến đi chơi.
Dã ngoại sau những ngày làm việc căng thẳng. Điều này vô tình đã gây ra tình trạng ùn tắc.
Giao thông trên nhiều tuyến đường. Tại khu vực đèo Hải Vân, từng đoàn xe nối nhau lên đèo thăm.
Thú. Trên đỉnh đèo, xe ô tô phải nhích từng chút một, liên tục thả khách xuống di tích Hải Vân.
Quan. Từ sáng sớm, đường lên đèo Hải Vân đã nườm nượp xe cộ, không chỉ các phượt thủ mà.
Nhiều nhóm du khách cũng chọn đi đèo để thử chút cảm giác mạo hiểm, tận hưởng không khí mát.
Lành trên núi. Đỉnh đèo Hải Vân tấp nập xe ô tô, nhiều thời điểm xe phải nhích từng chút một vì.
Không có lối đi, nhất là khi có các xe bồn, xe chở khách du lịch loại lớn. Những chiếc xe khách hàng.
Chục chỗ nối đuôi nhau làm tuyến đường trên đỉnh đèo chật cứng, ùn ứ. Xe lên xuống liên tục.
Hàng quán nước bên đường đông nghịt khách. Các chủ quán cho hay từ 4-5 giờ sáng đã có khách lên.
Đỉnh đèo, bởi lên trên này càng sớm, ngắm đèo Hải Vân trong sương càng đẹp. Ngày nào các quán.
Cũng đón khách tới tối. Đỉnh đèo Hải Vân, nơi có di tích quốc gia Hải Vân Quan, là điểm đến thu hút.
Rất đông du khách, đặc biệt là khách nước ngoài. Xe máy, ô tô cá nhân, xe chở khách du lịch và những.
Đoàn người tìm đến đèo Hải Vân liên tục trong ngày cuối tuần. Tuy nhiên, di tích Hải Vân Quan.
Vẫn đang trùng tu nên du khách chỉ được ngắm nhìn từ bên ngoài, các lối vào đã bị rào khóa.
Có bảo vệ canh gác nghiêm ngặt. Di tích Hải Vân Quan được xây dựng ở độ cao 490 m so với mực nước.
Biển thuộc địa phận huyện Phú Lộc, tỉnh Thừa Thiên Huế và quận Liên Chiểu, thành phố Đà Nẵng.
Năm 2017, di tích được Bộ Văn hóa Thể thao và Du lịch xếp hạng di tích quốc gia. Năm 2021.
Hai địa phương cùng tu bổ, phục hồi di tích Hải Vân Quan nhưng đến nay vẫn chưa hoàn thiện.
Nhiều du khách tiếc nuối khi lên đến đây chỉ được ngắm nhìn Hải Vân Quan qua hàng rào thép.
Một du khách đến từ Nam Định bày tỏ.
Đi từ Nam Định vào Đà Nẵng, muốn được leo lên Hải Vân Quan một lần, nhưng tới đây thì bảo vệ.
Chặn lại, không cho vào vì bên trong vẫn đang thi công, tu bổ, chỉ biết đứng ngắm nhìn từ xa rồi đi về.
Từ trên Hải Vân Quan nhìn xuống là núi non ngát xanh, trùng điệp. Khi chưa tiến hành tu bổ.
Đây là điểm đến check-in của đông đảo bạn trẻ.
Tối 23 tháng 3, nhằm lan tỏa hưởng ứng chiến dịch Giờ trái đất năm 2024.
Hệ thống đèn chiếu sáng trang trí, biển quảng cáo tại một số địa điểm quan trọng.
Khu vực công cộng trên nhiều tuyến phố của Hà Nội đã được tắt trong vòng 1 giờ.
Theo đó, tối 23 tháng 3, Hà Nội thực hiện chiến dịch giờ trái đất, kêu gọi mọi người cùng nhau.
Tắt các thiết bị điện trong 1 giờ đồng hồ từ 20 giờ 30 phút đến 21 giờ 30 phút. Đây là sự kiện quốc tế.
Tổ chức vào thứ Bảy cuối cùng của tháng 3 hàng năm nhằm tiết kiệm điện để bảo vệ môi trường.
Các địa điểm nổi tiếng, khu vực công cộng, tuyến phố trên địa bàn Hà Nội như đền Ngọc Sơn.
Tháp Rùa, cầu Thê Húc, vườn hoa Lý Thái Tổ.
Xung quanh các khu vực Hồ Gươm, Nhà hát lớn Hà Nội, Hồ Trúc Bạch.
Trụ sở thành ủy, hội đồng nhân dân, ủy ban nhân dân thành phố, các trụ sở ban ngành của thành phố.
Đã tiến hành hoạt động tắt đèn chiếu sáng, tắt biển quảng cáo.
Các hộ kinh doanh, buôn bán xung quanh Hồ Gươm tắt điện hưởng ứng giờ trái đất.
Thay vì sử dụng điện, nhiều hàng quán và khách hàng đã sử dụng đèn điện thoại để mua bán.
Các xe bán hàng rong sử dụng đèn tích điện để thu hút người mua.
Hệ thống điện tại đài phun nước trên quảng trường Đông Kinh Nghĩa Thục được giảm tải.
Không chỉ các địa điểm nổi tiếng, khu vực công cộng, nhiều tòa nhà cao tầng.
Cũng tắt các thiết bị điện không cần thiết trong giờ trái đất.
Nhiều quán cà phê đã tắt đèn và sử dụng nến để hưởng ứng lời kêu gọi tiết kiệm năng lượng.
Tắt đèn trong giờ trái đất dù chỉ mang tính biểu tượng.
Tuy vậy, hiệu quả tuyên truyền nhằm nâng cao ý thức bảo vệ môi trường là rất lớn.
Trong thời gian diễn ra giờ trái đất 2024.
Từ 20 h 30 đến 21 h 30 phút ngày 23 tháng 3.
Cả nước đã tiết kiệm được sản lượng là 428.000 kW điện.
Ảnh chụp người dân mua nước tại máy bán hàng tự động trong không gian tối om.
Không chỉ tại Hà Nội, tối 23 tháng 3, nhiều tỉnh thành trên cả nước.
Cũng đã tổ chức lễ phát động hưởng ứng chiến dịch Giờ trái đất năm 2024.
Với thông điệp tiết kiệm điện thành thói quen.
Thông tin vừa rồi cũng đã khép lại chương trình của chúng tôi ngày hôm nay.
Cảm ơn quý vị khán giả đã quan tâm theo dõi.
Xin kính chào tạm biệt và hẹn gặp lại trong những chương trình tiếp theo.